Phát biểu tại Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11, nhiệm kỳ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh đến vai trò, động lực để thành phố Hồ Chí Minh thúc đẩy hoạt động đổi mới sáng tạo.
5 năm qua, mặc dù gặp không ít khó khăn và thách thức, nhưng với sự năng động, sáng tạo, đoàn kết, quyết tâm cao của Đảng bộ và nhân dân.
Kinh tế thành phố đã tăng trưởng khá, tiếp tục giữ vững vị trí là đầu tàu kinh tế của cả nước.
Hoàn thành 11 trên 14 chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10.
Thành phố Hồ Chí Minh còn là trung tâm công nghiệp và dịch vụ lớn nhất cả nước.
Từ năm 2018, thành phố triển khai đề án xây dựng khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông tp hcm.
Tại quận 2, quận 9 và Thủ Đức, dựa trên các trụ cột chính là khu công nghệ cao.
Khu đô thị Đại học Quốc gia Tp hcm, khu đô thị mới Thủ Thiêm để hình thành trung tâm động lực tăng trưởng mới.
Nay các khu đô thị đang dần hình thành, sẵn sàng kết nối tạo nên khu đô thị sáng tạo phía Đông như kỳ vọng.

Tiềm năng, lợi thế trong các ngành, lĩnh vực trọng yếu, nhất là công nghiệp, dịch vụ, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, phát triển du lịch và đô thị thông minh. Chúng ta tin tưởng rằng các mục tiêu này có tính khả thi cao, hoàn toàn có khả năng đạt được, đặc biệt là với tinh thần cả nước vì thành phố, thành phố vì cả nước.
Và sự nỗ lực phấn đấu, khát vọng phát triển vươn lên của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông tp hcm sẽ kết nối ba chức năng gồm trung tâm nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ.
Trung tâm giáo dục đào tạo nhân lực có trình độ chất lượng cao, trung tâm sản xuất, kinh doanh các sản phẩm hàng hóa, dịch vụ công nghệ cao.

Phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn tới để phát triển dựa trên nền tảng của ứng dụng mạnh mẽ khoa học công nghệ. Trong cái giai đoạn tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phát triển cùng với thành phố, bám theo cái đề án của thành phố về các cái chương trình đào tạo nguồn nhân lực chất lượng quốc tế, trong đó cụ thể đó là các cái chương trình về trí tuệ nhân tạo, về công nghệ thông tin, về quản lý hạ tầng đô thị.
Đại hội Đảng bộ Tp Hcm lần thứ 11 xác định ba chương trình đột phá, đó là đổi mới quản lý Tp Hcm, đột phá hạ tầng, đột phá phát triển nhân lực và văn hóa.
Cùng với ba chương trình đột phá là chương trình trọng điểm phát triển doanh nghiệp, khởi nghiệp sáng tạo và phát triển sản phẩm chủ lực.
Và có 51 đề án để thực hiện 3 chương trình đột phá và một chương trình trọng điểm này.